Tại phường Mũi Né, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, nhà máy điện mặt trời Mũi Né đã chính thức được khánh thành.
Tham dự có đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận, Tổng lãnh sự quán Hoa Kỳ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chính quyền địa phương, các chủ đầu tư cùng nhân dân địa phương.
Dự án nhà máy điện mặt trời Mũi Né có công suất 40 MW với tổng mức đầu tư hơn 1.000 tỷ đồng.
Được xây dựng trên diện tích 38 hectare tại phường Mũi Né, thành phố Phan Thiết.
Nhà máy được lắp đặt hơn 100.000 tấm pin điện mặt trời, có công suất mỗi tấm 365 W mỗi năm.
Nhà máy điện mặt trời Mũi Né sẽ cung cấp sản lượng điện khoảng 70 triệu kW.
Góp phần tăng thêm công suất cho lưới điện quốc gia.
Đến nay 17 dự án đã hoàn thành thi công và đóng điện, trong đó có 11 dự án đã vận hành thương mại.